Hoa chào đón xuân Mậu Tuất 2018. Những lời chúc yêu thương dành cho ngày lễ tình nhân 14 tháng 2. Mở đầu chương trình là những tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Thưa quý vị, can ngăn hai người bạn xảy ra mâu thuẫn khi đi mổ lợn vào cuối năm ở xã Tân Hội, huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Một người đàn ông đã bị đâm tử vong.
Theo thông tin ban đầu, khoảng hơn 13 h ngày 13 tháng 10.
Tại cánh đồng thuộc làng Lăng, hai trong số ba người đi mổ lợn cuối năm với nhau bất ngờ xảy ra mâu thuẫn.
Người còn lại can ngăn thì bị đâm tử vong.
Liên quan đến vụ việc trên, lãnh đạo công an xã Tân Hội, huyện Đan Phượng xác nhận.
Vụ án mạng nghiêm trọng nói trên và cho biết.
Nghi phạm gây án là nạn và nạn nhân đều là người địa phương.
Sau khi gây án, nghi phạm đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Thưa quý vị, giao bán tiền giả trên mạng xã hội với tỷ lệ 1 triệu đồng tiền thật đổi được 12 triệu đồng tiền giả.
Đối tượng ông Nhật Trưởng, chú tại thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Đã bị lực lượng công an tỉnh Sóc Trăng tiến hành điều tra xử lý hành vi trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận tính từ tháng 6 đến tháng 11 năm 2000.
Trường đã có khoảng 40 lần giao dịch mua bán trao đổi tiền giả qua đường biêu điện.
Trong đó có 23 lần giao dịch thành công với tổng số tiền là 19 triệu 900 nghìn đồng.
Tội phạm buôn lậu ngày càng gia tăng vào những ngày giáp Tết.
Và ngày hôm qua, hai vụ vận chuyển gần 33.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu đang trên đường đi tiêu thụ.
Đã bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang phát hiện và bắt giữ.
Tại khu vực kênh Vĩnh Tế.
Tổ công tác phát hiện có một ghe gỗ không biển kiểm soát đang neo đậu có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, trên ghe không có người và đang chứa 30.080 bao thuốc lá ngoại nhập lậu được cất giấu hết sức tinh vi.
Cùng thời điểm trên, tại khu vực ấp Chánh Hưng, xã Bình Long, huyện Châu Phú.
Lực lượng chống buôn lậu phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang cũng phát hiện và bắt quả tang.
Hai xe mô tô đang vận chuyển 2.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng đã bỏ lại phương tiện cùng tăng vật để tẩu thoát.
Ước tính tổng giá trị hai vụ trên là khoảng 450 triệu đồng.
Là số điện thoại đường dây nóng của Bộ Công Thương vừa cung cấp để tiếp nhận phản ánh về vấn đề hàng giả, an toàn thực phẩm và gian lận thương mại.
chỉ tính trong tháng một vừa qua lực lượng quản lý thị trường cả nước đã phát hiện xử lý trên sáu sáu trăm linh vụ vi phạm

Tổng số tiền thu nộp ngân sách nhà nước là trên 40 tỷ đồng.
Dịp Tết Nguyên đán là thời điểm nóng buôn lậu và hàng giả.
Vì vậy, Cục Quản lý Thị trường sẽ tiếp nhận ý kiến phản ánh, kiến nghị, tin báo của tổ chức cá nhân về đối tượng hành vi vi phạm thuộc thẩm quyền của lực lượng này.
Chiều ngày 13 tháng 2, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã triệu tập cuộc họp khẩn triển khai các biện pháp phòng chống dịch cúm.
Theo đó, ngành y tế tăng cường việc giám sát, phát hiện sớm, khoanh vùng.
Kiên quyết không để dịch lớn xảy ra.
Thực hiện tốt công tác điều trị, tăng cường tập huấn cán bộ đào tạo lại công tác thu dung, cách ly, điều trị cấp cứu, công tác giám sát và phòng chống đối với các dịch bệnh có nguy cơ xảy ra vào mùa đông xuân.
Chú trọng kiểm soát nhiễm khuẩn trong bệnh viện.
Các cơ sở khám chữa bệnh tổ chức thu dung phân tuyến, phân luồng, cách ly, điều trị bệnh nhân.
Chuẩn bị sẵn sàng thuốc, trang thiết bị cho điều trị, không để thiếu thuốc dịch truyền xảy ra.
Thực hiện tốt việc phòng lây nhiễm chéo trong các cơ sở khám bệnh chữa bệnh, hạn chế đến mức thấp nhất tử vong do mắc bệnh truyền nhiễm.
Giám đốc Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội cho biết đơn vị này sẽ có nhân lực trực tất cả các buổi sáng trong 6 ngày nghỉ Tết.
Đảm bảo cho bệnh nhân cần tiêm chủng trong các tình huống khẩn cấp như vaccine uốn ván khi bị ngã hay xây sát, vaccine phòng dại nếu không may bị chó cắn.
Các buổi trực tại trung tâm tiêm chủng tại 70 Nguyễn Chí Thanh sẽ mở cửa.
Đến 12 giờ trưa. Năm nay thì trung tâm thực hiện việc trực này bởi thực tế có những tình huống tai nạn phát sinh cần tiêm vaccine trong các ngày này.
Thưa quý vị, lựa chọn một món quà ý nghĩa và trao gửi tâm tư đến với người ấy là điều mà ai đang yêu, đã yêu và sẽ yêu cũng đều mong muốn thực hiện trong ngày Valentine 14 tháng 2.
Vâng, đúng như vậy, và ngày Valentine năm nay cũng.
Đặc biệt và ý nghĩa hơn tất cả bởi những ngày này thì người dân khắp cả nước đang rộn ràng chuẩn bị đón Tết Nguyên đán 2000.
Và sắc xuân thì đang tràn ngập phố phường và thôn quê, xen kẽ đó là những hàng quán bày bán sô cô la, cảnh người tấp nập mua bán dành cho tặng những người món quà dành cho những người thương của mình.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên An ninh ngày mới.
Ngày Valentine là ngày cả thế giới tôn vinh vì đó là ngày của tình yêu.
Vào ngày này, người ta bày tỏ tình yêu của mình bằng cách gửi cho nhau tấm thiệp Valentine, hoa hồng và một số loại quà tặng đặc biệt khác có nhiều ý nghĩa.
Nhưng trong đó không thể thiếu vị sô cô la.
Sô cô la từ lâu đã trở thành món quà được săn đón nhiều nhất cho mỗi dịp lễ tình nhân.
Hôm nay thì em cũng mua một hộp sô cô la và một bó hoa để tặng người yêu.
Nhân cái ngày này có cái chút ngọt ngào để cho người mình yêu thấy cảm giác được có người quan tâm đến.
Em thì bây giờ cũng là sinh viên năm cuối rồi.
Thì người yêu cũng mới có được có mấy tháng.
Thì nhân ngày 14 tháng 2 thì em cũng thể hiện tình cảm với bạn gái của mình.
Chắc là cũng mua một bó hoa hoặc là một bó sô cô la gì đấy để thể hiện tình cảm của mình.
Thực ra mình cũng chả muốn quà cáp gì cũng cho nó nhiều đâu.
thực ra thì cái tình cảm cho hai người với nhau thì nó là hết rồi

Dù gì thì nó cũng mang cái ý nghĩa nào đấy.
Thì mình muốn có một chút gọi là cái quà để là nó đặc trưng cho ngày lễ tình nhân.
Thì những cái này là mình muốn tặng cho người yêu của mình.
Ngoài những món quà dành cho người mình yêu thương nhân ngày lễ tình nhân.
Nhiều người cùng gửi đến một nửa còn lại của mình những lời chúc tốt đẹp nhất.
Tất cả những cặp đôi trên thế giới đều một cái buổi lễ tình nhân ngọt ngào nhất.
Và cũng chúc mình cũng nhân.
Đây cũng muốn gửi lời chúc cho người yêu của mình là hãy yêu anh mãi mãi em nhé.
Muốn chúc đến người mình yêu là được càng ngày càng xinh đẹp.
Càng yêu thương anh hơn.
Chúc các cặp tình nhân là sẽ luôn luôn hạnh phúc.
Có nhiều những món quà ý nghĩa cho người mình yêu thương.
Tình cảm thì những ngày này thì sẽ gắn kết mọi người với nhau hơn.
Còn đối với em thì em chỉ mong muốn là người em yêu thương thì mãi yêu thương em thôi.
Em muốn gửi lời chúc đến các đôi đang yêu nhau là sẽ mãi yêu nhau.
Còn ai mà có gia đình rồi sẽ luôn hạnh phúc bên gia đình ạ.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV.
Và ngay sau đây biên tập viên Hiền Minh sẽ gửi tới quý vị và các bạn những thông tin chi tiết trên các số báo ra ngày hôm nay.
Vâng, xin cảm ơn chị Minh Hương.
Và ngay sau đây xin mời quý vị hãy cùng tôi điểm qua những nội dung đáng chú ý trong các số báo ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, tạo chuyển biến mạnh hơn nữa trong phòng chống tiêu cực.
Đó là yêu cầu của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tại buổi gặp mặt chúc Tết các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng bào chiến sĩ cả nước và kiều bào ta ở nước ngoài.
Báo điện tử VOV đăng tải toàn văn bài phát biểu của đồng chí Tổng Bí thư.
Trong bài phát biểu, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Trong năm 2018, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta phải ra sức thực hiện các nhiệm vụ mà nghị quyết Đại hội 12 đề ra.
Giữ vững an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Chủ động phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn kịp thời, có hiệu quả.
Các âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Làm tốt hơn nữa công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị thật sự trong sạch, vững mạnh, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Quyết tâm quyết liệt tạo sự chuyển biến mạnh mẽ, đồng bộ hơn nữa trong đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí, tiêu cực.
Tiếp tục củng cố, giữ vững niềm tin của cán bộ, đảng viên và nhân dân đối với Đảng và nhà nước ta.
Báo Lao động đăng tải bài viết có tiêu đề.
Cắt giảm mạnh thủ tục hành chính thuế, tạo thuận lợi cho người nộp thuế.
Đó cũng chính là một trong các nội dung nổi bật trong thông báo kết luận của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại hội nghị triển khai nhiệm vụ công tác thuế năm 2023.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu ngành thuế tiếp tục đẩy mạnh hiện đại hóa, ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý thuế.
Đề xuất cải cách cắt giảm mạnh các thủ tục hành chính thuế, giảm thiểu những phiền hà khó khăn và tạo thuận lợi cho người nộp thuế.
Thực hiện nghiêm các quy định về luân chuyển cán bộ, đảm bảo đúng quy định công khai minh bạch.
Bên cạnh đó, rà soát hoàn thiện thể chế chính sách thuế đảm bảo ổn định lâu dài.
Lấy người nộp thuế là trọng tâm trên cơ sở tổng kết, đánh giá tác động trên các mặt kinh nghiệm trong và ngoài nước.
Nghiên cứu xây dựng hệ thống chính sách thuế toàn diện, bao quát nuôi dưỡng nguồn thu, bảo vệ quyền đánh thuế của Việt Nam.
Theo các hiệp định và thông lệ quốc tế về thuế.
Tạo điều kiện cho nhân viên vui Tết với gia đình, lãnh đạo trạm thu phí BOT Sóc Trăng và BOT Bạc Liêu.
Quyết định xả trạm 2 ngày.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Ngày 13 tháng 2, 28 Tết, ông Nguyễn Văn Phương, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty BOT Quốc lộ 1 Sóc Trăng.
Đồng thời là chủ đầu tư BOT Bạc Liêu cho biết.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ trưởng Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể.
Trạm thu phí BOT Sóc Trăng và BOT Bạc Liêu.
Xả trạm từ 22 h đêm giao thừa Tết Mậu Tuất đến 22.
theo ông phương
2 thu phí trở lại. Theo ông Phương.
Xả trạm từ đêm giao thừa để tất cả nhân viên về nhà vui Tết với gia đình.
Người dân du xuân những ngày này cũng không phải mua vé qua trạm.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết rằng.
Dự báo thời tiết ngày hôm nay 29 Tết và cũng là ngày lễ tình nhân Valentine.
Hà Nội thì nắng ấm 22 độ C.
Nam Bộ đêm không mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất từ 30.
Đến 33 độ C.
Và với nhiệt độ như vậy của cả hai miền.
Đặc biệt là miền Bắc đang phải trải qua những ngày rét đậm.
Thì đây quả là thời tiết lý tưởng.
Để mọi người được đón Valentine.
Trong tiết trời ấm áp và tràn ngập yêu thương.
Còn bây giờ thì sẽ là thời tiết.
Cho các vùng trên cả nước.